Là tiếp tục vận động và làm tốt công tác quản lý giáo dục cho trẻ em phạm tội. Rõ ràng nếu không gắn kết chặt chẽ ba môi trường giáo dục, gia đình, nhà trường, xã hội, nếu thiếu sự phối hợp đồng bộ giữa các cấp, các ngành, đoàn thể thì rất khó giải quyết tận gốc tình trạng thanh thiếu niên nói chung, học sinh nói riêng vi phạm pháp luật.
Sáng nay tại Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ, Tòa án Nhân dân tối cao đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm đối với 18 bị cáo trong 52 bị cáo vụ truy sát kinh hoàng tại quận Thốt Nốt vào tháng 5 năm 2000.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 30 tháng 5 năm 2015, Trần Ngọc Tuấn, tức Tuấn Chín Ngón, cùng nhóm bạn đến quán karaoke Tố Trinh do Chế Thị Lệ Trinh, trú tại phường Thốt Nốt, quận Thốt Nốt làm chủ.
Tại đây, Tuấn gây sự dẫn đến cự cãi. Theo lệnh của Trinh, Lê Thanh Tròn đóng cửa quán, Nguyễn Văn Bàn đánh Tuấn ngã xuống nền nhà, còn Trinh đưa mã tấu cho Lâm Hoàng Vũ chém nạn nhân.
Sau trận đòn, Tuấn chạy thoát được ra ngoài, được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Để trả thù cho Tuấn, nhóm 50 người do Trương Phong Hiền, tức Hiền Kháp cầm đầu, hoạt động theo kiểu xã hội đen tại các vùng sâu huyện Cờ Đỏ, mang theo mã tấu, bom xăng tự chế cùng nhiều gạch đá kéo lên quán karaoke Tố Trinh.
Quán đóng cửa, cả nhóm kéo đến nhà ông Chế Văn Yết là cha ruột của Trinh. Lúc này, anh Chế Hoàng Việt, em ruột Trinh và anh Tô Văn Tuấn em vừa bước ra thì bị rượt chém gục ngã.
Kết luận giám định pháp y, anh Hoàng Việt thương tật 64%, Tuấn em 6%.
Nhóm khác cầm mã tấu xông vào nhà đập vỡ nhiều tài sản rồi ném bom xăng vào nhà phóng hỏa nhưng rất may không cháy.
Dự kiến chiều nay phiên tòa sẽ kết thúc, chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong các bản tin sau.
Đại diện Công an tỉnh Đắk Nông vừa đến thăm hỏi, động viên và tặng quà đồng chí Vương Đức Luận, Phó trưởng Công an xã Nam Dong, huyện Cư Rút, bị một đối tượng chém đứt rời tay phải trong khi làm nhiệm vụ, đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó vào khoảng 22 giờ ngày 14 tháng 10, Công an xã Nam Rong nhận được tin báo của người dân về việc có hai nhóm thanh niên chuẩn bị hung khí đánh nhau tại khu vực thôn.
Anh Vương Đức Luận, Phó trưởng công an xã Nam Rong đã cùng với một số công an viên lập tức đến hiện trường yêu cầu hai nhóm giải tán. Đối tượng Vi Văn Chức đã dùng dao chém anh Luận đứt rời tay phải, phải khâu 12 mũi.
Sau khi gây án vào sáng ngày 15 tháng 10, Vi Văn Chức đã đến công an xã Nam Rong đầu thú và hiện công an huyện Cư Rút đang tạm giữ Vi Văn Chức để điều tra về hành vi phạm tội.
Tiếp theo là cụm.
Tin vắn đáng chú ý.
Sáng qua, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội, kinh tế, ma túy, công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp đã phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng gồm Lê Tuấn, sinh năm 1990, trú tại thị xã Hồng Ngự, Nguyễn Văn Cường sinh năm 1985 và Nguyễn Văn Thông sinh năm 1973, cùng trú tại huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp về hành vi vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tang vật thu giữ gồm gần 2.400 gói thuốc lá ngoại nhập lậu, tổng trị giá trên 25 triệu đồng. Các đối tượng khai nhận vận chuyển từ thị xã Hồng Ngự về thành phố Cao Lãnh để tiêu thụ. Khi đến địa phận ấp Phú Thọ, xã An Long, huyện Tam Nông thì bị phát hiện bắt giữ. Hiện công an huyện Tam Nông đã tạm giữ tang vật và phương tiện để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cũng vào sáng qua, tổ tuần tra công an thành phố Ninh Bình phát hiện xe ô tô khách 74B 00075 do Trần Bình Trọng sinh năm 1975, trú tại huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị điều khiển, chở 136 chai rượu nhãn mác nước ngoài, 28 máy xay nhãn hiệu Philips, 147 thùng bia nhãn hiệu Heineken đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Lái xe khai nhận số hàng trên do chủ xe là Nguyễn Thị Hoài Nhơn sinh năm 1986, trú tại phường 5 thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, nhận vận chuyển cho khách từ thành phố Đông Hà ra Hà Nội.
Để tiêu thụ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Ninh Bình đang hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý.
Một thông tin đáng chú ý khác, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa ra thông báo truy tìm ba người đàn ông quốc tịch Nigeria để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đó là Chikelu Tobechukwu Samson, 33 tuổi, Wacha Peter Emeka, 45 tuổi và Moruka Samuel Obunebe, 38 tuổi.
Theo cơ quan điều tra, những người đàn ông này thường thuê nhà tại khu.
Vực quận 7 để ở nhưng hiện nay đi đâu không rõ.
Từ giữa năm 2014 đến tháng 1 năm 2015, có khoảng 10 phụ nữ đã bị những người đàn ông này lừa tiền, đã trình báo tại công an một số tỉnh thành phố.
Theo đó, các đối tượng đã sử dụng mạng xã hội để làm quen, hứa hẹn cưới hỏi, tặng quà với nạn nhân, lừa nạn nhân đóng hàng chục triệu đồng cước phí để nhận quà nhằm lừa đảo.
Khoảng 21 phụ nữ đã bị nhóm này lừa tiền chiếm đoạt hơn 1,6 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra đã bắt giữ Lê Dũng Tuyến và Trần Thuyên Lý.
Hai bị can đứng tên mở các tài khoản tại các ngân hàng ở Việt Nam để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo lời khai của Lý, đầu năm 2010, Lý quen Samson và một số người đàn ông quốc tịch Nigeria.
Những người này đã nhờ Lý mở tài khoản ở ngân hàng để giao dịch với lời hứa sẽ trích 10% hoa hồng cho Lý.
Lý đã nhờ Tuyến mở hai tài khoản ngân hàng khác nhau ở Việt Nam để nhóm đối tượng Nigeria thực hiện hành vi lừa đảo.
Cuối tháng 8 năm 2015, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã chuyển giao toàn bộ hồ sơ.
Các bị can cho Công an tp Hồ Chí Minh thụ lý điều tra vụ án.
Cơ quan điều tra đề nghị những ai biết thông tin về ba người này báo về đội 8 Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh, số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 hoặc số điện thoại 0905 399 136 gặp điều tra viên Nguyễn Ngọc Đăng.
Còn tại Hà Nội, vào rạng sáng ngày 17 tháng 10.
Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân về việc một nam thanh niên tử vong tại địa bàn phường La Khê, quận Hà Đông, Hà Nội. Nạn nhân khoảng 20 đến 27 tuổi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan công an quận Hà Đông đã vào cuộc điều tra và tiến hành truy xét.
Hiện nay thì công tác điều tra đang gặp rất nhiều khó khăn do dấu vết để lại hiện trường đã bị xáo trộn.
Bước đầu cơ quan công an xác định rất có thể đây là một vụ án mạng và nạn nhân tử vong vào lúc rạng sáng ngày 17 tháng 10 tại đường.
Lê Trọng Tấn, phường La Khê, quận Hà Đông. Nạn nhân cao khoảng 1m70, dáng người bình thường, sống mũi thẳng.
Vùng cổ trái có xăm hình mạng nhện. Nạn nhân mặc áo phông cộc tay, cổ tròn màu xanh, vùng ngực trái có chữ nai màu trắng.
Mặc quần bò xám, đeo thắt lưng màu nâu, mặt thắt lưng có màu trắng in chữ Boss, đi giày vải đen có dây buộc.
bước đầu cơ quan công an tp hcm xác định rất có thể đây là một vụ án mạng và nạn nhân tử vong vào lúc dạng sáng ngày mười bảy tháng mười
Xin được chuyển sang phần tin quốc tế.
Người đứng đầu lực lượng cảnh sát giao thông của tỉnh Qom của Iran cho biết ít nhất 20 người đã thiệt mạng trong một vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Xảy ra vào tối qua ngày 18 tháng 10 trên đường cao tốc nối với thủ đô Tehran.
Cảnh sát giao thông tỉnh Com cho biết vụ tai nạn chết người xảy ra khi một chiếc xe tải bị mất lái và va chạm với một chiếc xe buýt nhỏ chở khách.
Và một chiếc taxi.
Đến từ hướng ngược lại. Vụ tai nạn đã khiến 20 người chết tại chỗ, gồm 2 người Iran và 18 người mang quốc tịch Afghanistan.
Và làm một số người bị thương rất nặng.
Hiện giới chức Iran đang tiếp tục tiến hành điều tra để xác định nguyên nhân gây ra vụ việc.
Theo truyền hình quốc gia Iran, các nạn nhân là những người đang trên đường di cư tới châu Âu.
Các nguồn tin y tế và nhân chứng Yemen cho biết, ngày 17 tháng 10, Liên minh quân sự do Ả Rập Xê Út đứng đầu chống phiến quân Houthi.
Đã không kích nhầm.
Một vị trí của lực lượng ủng hộ chính phủ nước này ở khu vực miền nam Wajija, làm ít nhất 30 binh sĩ thiệt mạng.
Và 40 người khác bị thương.
Theo một quan chức chính phủ của Tổng thống Yemen Mansur Hadi, vụ không kích nhằm vào khu vực vùng núi Wajija.
Nằm ở tỉnh Taez và Lagi.
Hiện các cuộc giao tranh tại khu vực này giữa các binh sĩ địa phương và lực lượng trung thành với Tổng thống bị lật đổ.
Ali Abdullah Saleh đang ngày một tăng kể từ cuối tháng 9 vừa qua.
Trước đó, ngày 28 tháng 9, một vụ không kích nghi.
Do Liên minh quân sự tiến hành đã trúng vào một đám cưới gần thành phố cảng Mokha ở bên bờ biển đỏ Yemen.
Làm thiệt mạng ít nhất 131 người, trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em.
Sau đó, người phát ngôn của liên minh đã bác bỏ các cáo buộc đứng sau vụ tấn công này.
Lầu Năm Góc ngày hôm qua cho biết một cuộc oanh kích của liên minh liên quân do Mỹ đứng đầu.
Đã tiêu diệt Sanafi Anas, thủ lĩnh hàng đầu của nhóm Khorasan.
Hiếu chiến liên kết với Al-Qaeda ở Tây Bắc Syri.
Theo Lầu Năm Góc, tên Sanafi Anas, người Ả Rập Xê Út, một phần tử thánh chiến lâu năm đã bị tiêu diệt hôm 15 tháng 10.
Hắn đóng vai trò dàn xếp các hành trình để những tân binh di chuyển từ Pakistan tới Syria qua Thổ Nhĩ Kỳ.
Ngoài ra, y còn phối hợp các hoạt động tài chính giữa các bên cung cấp vũ khí trong khu vực vùng vịnh.
Và các hoạt động khác của nhóm Al Qaeda.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Ashton Carter trong một thông báo nhấn mạnh.
Việc Anas bị hạ sát.
Giáng một đòn mạnh vào kế hoạch của Khorasan nhằm tấn công Mỹ và các đồng minh.
Theo bộ trên, Anas là thành viên cao cấp thứ 5 của nhóm này bị hạ sát trong vòng 4 tháng 2.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông, tập trung chủ yếu ở các tỉnh phía Nam.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc xoáy và gió giật mạnh, nhiệt độ từ 28 đến 31 độ.
Đến với khu vực Nam Bộ trong những ngày tới, hoạt động của gió Tây Nam có dấu hiệu mạnh hơn.
Đồng thời mưa sẽ tăng hơn về diện và lượng.
Thời gian mưa vẫn chủ yếu xảy ra.
Vào các buổi chiều tối, người dân cần đề phòng thời tiết nguy hiểm như tố lốc, gió giật mạnh có thể xảy ra.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày sẽ có xu hướng giảm nhẹ, phổ biến từ 30 đến 33 độ.
Đến đây bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân cũng xin được tạm dừng.